Tẩu thoát. Lực lượng công an huyện đã tập trung tất cả quân số, tập trung điều tra, rà soát, làm rõ đối tượng để xác định đây là một cái vụ án mang tính chất là rất nghiêm trọng và cái thủ đoạn thì là rất tinh vi, xảo quyệt để che giấu tội phạm.
Ngay sau khi vụ án xảy ra, lãnh đạo công an huyện Vĩnh Tường đã cho đây là vụ án có tính chất nghiêm trọng.
Đối tượng phạm tội rất manh động, liều lĩnh và nguy hiểm.
Trước tình hình đó, Thượng tá Ngô Minh Sơn, trưởng công an huyện và Trung tá Nguyễn Trung Kiên, phó trưởng công an huyện đã chỉ đạo và huy động lực lượng phương tiện để điều tra làm rõ vụ án, quyết tâm phá án trong thời gian sớm nhất, không để đối tượng phạm tội có thời gian xóa dấu vết, lẩn trốn cơ quan điều tra.
Đây là một vụ án hết sức nghiêm trọng xảy ra ở một cái vùng thôn quê rất tĩnh mịch mà gây hoang mang trong quần chúng nhân dân.
trước tình hình đó tượng tá ngô minh sơn trưởng công an huyện và trung tá ngô minh sơn phó trưởng công an huyện đã chỉ đạo với huy động lực lượng phương tiện để điều tra làm rõ vụ án quyết tâm phá án trong thời gian sớm nhất không để đối tượng phá án trong thời gian xóa dấu vết lẩn trốn cơ quan điều tra
trước tình hình đó tượng tá ngô minh sơn trưởng công an huyện và trung tá ngô minh sơn phó trưởng công an huyện đã chỉ đạo với huy động lực lượng phương tiện để điều tra làm rõ vụ án quyết tâm phá án trong thời gian xóa dấu vết lẩn trốn cơ quan điều tra
Hành vi phạm tội. Hơn nữa chị Hát lại đang trong tình trạng hoảng loạn nên không nhớ và không nắm rõ được bất cứ thông tin, đặc điểm nào của đối tượng để có căn cứ điều tra dựng lại chân dung đối tượng.
Ngay sau khi nghiên cứu đánh giá kết quả khám nghiệm hiện trường, Công an huyện Vĩnh Tường được quyết định xác lập chuyên án mang bí số CH1013 để tập trung lực lượng, sử dụng đồng bộ các nghiệp vụ, nhanh chóng điều tra làm sáng tỏ vụ án.
Những câu hỏi của quần chúng nhân dân khiến cho cơ quan công an càng tăng thêm quyết tâm, nhanh chóng truy tìm thủ phạm.
Khó khăn lớn nhất của chuyên án là dấu vết để lại ở hiện trường cùng với lời khai của bị hại có rất ít thông tin. Lãnh đạo công an huyện đã.